Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đời gió đông ở trên cao.
Nên trong 3 ngày tới ở khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Do có mưa nhiều trong nhiều ngày liên tiếp nên cần đề phòng ngập úng ở những nơi trũng thấp.
Đặc biệt ở các khu đô thị đông dân cư.
Với nhiệt độ nhìn chung trong vòng 3 ngày tới, trời sẽ rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất là 23 26 độ.
Còn đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rải rác.
Trong ngày 31 tháng 10 và mùng 1 tháng 11.
Sau đó mưa giảm chỉ còn vài nơi, ban ngày trời nắng.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai do vẫn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên khu vực này xuất hiện mưa nhỏ rải rác vào đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến là 23 cho đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc cao hơn 26 hai mươi chín độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông ở trên cao.
Nên khu vực từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong vòng 2 ngày tới.
Sau đó đến ngày mùng 2 mưa rứt.
Do có mưa nên nhiệt độ tại khu vực này sẽ không cao.
Đạt mức là 24 cho đến 27 độ trong ngày mai.
Sau đó sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ mưa ít hơn.
Những cơn mưa rào chỉ xuất hiện trong ngày mai.
Sau đó sẽ kết thúc khi sang 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết mát mẻ dễ chịu trong 3 ngày tới.
Với nhiệt độ trên khu vực.
Ổn định ở mức cao nhất là hai mươi tám.
cho đến 31 độ.
Có nơi cao hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Mưa chỉ còn ở diện giải rác trong ngày mai.
Trong đó tập trung chính vào thời điểm chiều tối.
Với lượng mưa giảm dần.
Sau đó, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 11.
Khi không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên nắng sẽ là trạng thái chính.
Chi phối thời tiết ở nơi đây.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ là từ 27 cho đến 30 độ.
Và tăng nhẹ 1 hai độ trong 2 ngày kế tiếp.
Còn tại Nam Bộ.
Mưa tiếp tục duy trì trong ngày mai.
Do tác động của dãy xích đạo phía Nam.
Có xu hướng nâng trục dần lên phía bắc.
Ảnh hưởng tới thời tiết của nơi đây.
Mưa có xuống tăng hơn.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Sau đó sang 2 ngày đầu của tháng 11.
Mưa sẽ giảm nhanh.
Ở các tỉnh phía Đông Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Sẽ là từ 29 cho đến 32 độ.
nhiệt độ cao nhất trong ba ngày tới

nhiệt độ cao nhất trong ba ngày tới